Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin của truyền hình Nhân dân. Bản tin trưa nay Chủ nhật ngày 10 tháng 12 có những nội dung đáng.

Các nước Ả Rập kêu gọi Mỹ từ bỏ quyết định về Jerusalem.
Ngoại trưởng Anh khẳng định Iran tuân thủ thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga trong các ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 12.
Đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương dẫn đầu đã có cuộc làm việc với quyền thống đốc Saint Petersburg.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định, Đảng, Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Để Saint Petersburg hợp tác trực tiếp, thiết thực và hiệu quả với các địa phương của Việt Nam.
Về phần mình, quyền thống đốc Alexander Govorunov cho rằng tiềm năng hợp tác giữa Saint Petersburg với Việt Nam rất to lớn.
Cần được khai thác mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Đến thăm Viện Hồ Chí Minh thuộc Đại học Tổng hợp Quốc gia Saint Petersburg, đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn.

Đóng góp nhiều hơn nữa cho việc phát triển ngành Việt Nam học ở Nga, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống Nga Việt.
Tại buổi nói chuyện, gặp gỡ với đại sứ quán và đại diện bà con cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đồng chí đề nghị mỗi cán bộ, nhân viên đại sứ quán cần quán triệt, nắm chắc đường lối, chủ trương, chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Nỗ lực đề xuất và góp phần triển khai các thỏa thuận cấp cao đã đạt được.
Đặc biệt trong bối cảnh đang thực thi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mà Liên bang Nga là thành viên chủ chốt.
Ngày 9 tháng 12, đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác đã lên đường về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến công tác tại Liên bang Nga.
Thưa quý vị và các bạn, Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2017-2022 với 1.000 đại biểu.
Đại diện cho hơn 6,4 triệu đoàn viên và gần 24 triệu thanh niên.
Việt Nam trong và ngoài nước đã khai mạc sáng nay tại Hà Nội.
7 giờ 30 phút sáng, tại đài tưởng niệm liệt sĩ Bắc Sơn, 100 đại biểu ưu tú của đại hội đã làm lễ dâng hoa dâng hương các anh hùng liệt sĩ.
Tiếp đó, 1.000 đại biểu đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau lễ viếng, các đại biểu tới Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình tham dự lễ khai mạc triển lãm Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tự hào truyền thống vững bước tương lai.
Phiên họp chủ bị đại hội đã diễn ra sáng nay để thông qua chương trình quy chế làm việc của đại hội, bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký đại hội và bầu ban thẩm tra tư cách đại biểu.
Phiên khai mạc chính thức sẽ diễn ra vào sáng mai 11 tháng 12 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia và sẽ có 250 đại biểu khách mời là các lãnh đạo và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo của các ban bộ ngành đoàn thể ở trung ương và các địa phương, mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động, lãnh đạo Trung ương Đoàn các thời kỳ, các nhân sĩ trí thức tiêu biểu, đại diện thanh thiếu nhi tiêu biểu trong các lĩnh vực.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1882 về bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Mậu Tuất và lễ hội xuân 2000.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải lập kế hoạch cụ thể và có biện pháp tổ chức vận tải, bảo đảm phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, nâng cao chất lượng dịch vụ, niêm yết công khai giá vé theo tuyến, thời gian và loại hình dịch vụ.
Bộ đội ta đi đâu cũng tích cực tăng gia sản xuất để bảo đảm lương thực, thực phẩm và đặc biệt là rau xanh.
Điều này càng trở nên cần thiết ở thành phố Bentiu, nơi người dân chỉ quen ăn củ quả chứ không trồng rau. Họ coi rau xanh chỉ là những loại cỏ không thể ăn được. Do về cái tình hình an ninh ở đây nó không được bảo đảm, cho nên việc mà đi ra chợ để mua rau đó cũng là một vấn đề. Trong một số các cái đám cỏ ở đây có những loại cỏ có thể ăn được. Và bản thân tôi là trước khi mới.

Trọng để từng bước giao quyền cho các cộng đồng ngư dân bảo vệ nguồn lợi thủy sản theo quy định của Luật Thủy sản năm 2017 vừa được Quốc hội thông qua. Mô hình đồng quản lý nguồn lợi thủy sản đã được triển khai hơn 20 năm qua tại 17 tỉnh, thành phố ở 7 vùng sinh thái trong cả nước.
Có những mô hình hiệu quả nhưng cũng có những mô hình không hiệu quả.
Mô hình đồng quản lý nguồn lợi thủy sản đã được các tỉnh như Bình Thuận, Bến Tre, Thừa Thiên Huế triển khai và phát huy hiệu quả tốt.
Các ngư dân tự nguyện hợp tác với nhau, thành lập hội cộng đồng hoặc tổ cộng đồng quản lý bảo vệ nguồn lợi thủy sản ở địa phương.
Khi được nhà nước giao quyền hạn, trách nhiệm quản lý một khu vực mặt nước, họ cùng nhau quản lý, chia sẻ lợi ích, bảo vệ nguồn lợi thủy sản tại đó.
Nhà nước chia sẻ quyền hạn, trách nhiệm với tổ chức cộng đồng trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Và từ thực tế này đã giúp giảm nhẹ chi phí quản lý cho nhà nước, đồng thời phát huy dân chủ ở cơ sở trong cộng đồng ngư dân ven biển. Giao cái quyền cho ngư dân, quyền đây là quyền tổ chức nuôi trồng, khai thác, bảo vệ nguồn lợi thủy sản trong cái vùng nước mà người dân sinh sống thường xuyên ở đấy. Đó là cái quyền thứ nhất. Nếu nói như thế thì không đủ, mà nó còn cái nhiều quyền khác. Ví dụ như là cái tuần tra kiểm soát trong việc bảo vệ cái.
Nguồn lợi thủy sản ở cái địa phương đó, nếu chúng ta không giao cái quyền đó, vì nó là quyền của nhà nước, nếu chúng ta giao cái quyền đó cho cộng đồng ngư dân.
Thì chắc chắn là chính họ cảm nhận được rằng là cái trách nhiệm của họ, của cộng đồng ngư dân trong việc bảo vệ cái nguồn lợi thủy sản được nâng lên rất là nhiều.
Và như vậy là ngư dân, cộng đồng ngư dân họ khai thác một cách có trách nhiệm, bảo vệ một các cái loài, cái hệ sinh thái mà người ta sống dựa vào đấy.
Để phát huy các mô hình đồng quản lý trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản đã thực hiện trong thời gian vừa qua.
Cũng như triển khai thực hiện luật thủy sản năm 2017 vào cuộc sống. Các ý kiến tại hội nghị cho rằng.
Cần sớm phải cụ thể hóa khung pháp lý và các chính sách hỗ trợ tổ chức cộng đồng tham gia đồng quản lý trong bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Trên tinh thần cái quy định trong luật thủy sản cũng như là cái triển khai tới đây thì Bộ đang rất là tích cực để mà tham mưu cho chính phủ.
Cũng như là trực tiếp là mình sẽ ban hành những văn bản hướng dẫn theo cái hướng này.
Và nhân đây thì chúng tôi cũng đề nghị là các địa phương, rồi các cái tổ chức cộng đồng và cũng như là nhất là các cái ngư dân ven biển.
Chúng ta hãy vì một cái nghề thủy sản có trách nhiệm và phát triển một cách bền vững.
Thì chúng ta phải bắt đầu và chúng ta phải tập trung vào trong thời gian tới.
Đó là phải bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Trên cơ sở bảo vệ tốt, tái tạo và phục hồi cái nguồn lợi hiện nay thì chúng ta mới có điều kiện để chúng ta phát triển một ngành thủy sản một cách bền vững.
Nguồn lợi thủy sản là nguồn tài nguyên có tái tạo, cho nên muốn khai thác một cách có hiệu quả, khai thác hôm nay để các thế hệ sau còn sử dụng.
Ngay từ bây giờ, chúng ta phải có những giải pháp cấp bách để bảo vệ, phục hồi và tái tạo nguồn lợi thủy sản.
Cùng với đó, chúng ta phải thường xuyên cập nhật những biến động của nguồn lợi thủy sản để có kế hoạch khai thác, sử dụng nguồn lợi thủy sản một cách hợp lý.
Hồ chứa nước Triệu Thượng 2 thuộc huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị được xây dựng từ năm 1989 bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước và nhân dân đóng góp.
Hồ có dung tích 4,3 triệu mét khối nước, phục vụ tưới tiêu cho đồng ruộng vùng phía Nam tỉnh Quảng Trị.
Qua các đợt thiên tai năm 2016 và mưa lũ năm 2017.
Đã làm cho đập bị sạt lở nghiêm trọng. Trận lũ năm.
Năm 2016 đã làm cho mái hạ lưu của thân đập chính hồ chứa nước Triệu Thượng 2 bị sạt lở gần 70 mét.
Qua các đợt mưa lũ năm 2017, tình trạng sạt lở của công trình này ngày càng nghiêm trọng hơn.
Thân đập hồ chứa nước Triệu Thượng 2 có chiều dài hơn 500 mét, trong đó có hơn 75 mét cần phải xử lý đắp bồi thêm đất đá do sạt lở.
Tuy nhiên, do chưa có kinh phí.
Nên cơ quan chức năng chưa thể sửa chữa khẩn cấp công trình này được. Cái nguy cơ mà ảnh hưởng đến an toàn của cái đập nó rất là cao.
cơ quan chức năng chưa thể xử lý đắp bồi thêm đất đá do sạt lở
cơ quan chức năng chưa thể xử lý đắp bồi thêm đất đá do sạt lở
Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về tình trạng khẩn cấp do sạt lở mất an toàn thân đập chính hồ chứa nước Triệu Thượng 2. Hiện nay mà nói thì cho cái giải pháp theo phương án cũ tạm là đóng cọc tre và cừ cùng với bao cát. Thì hiện nay về phía công ty quản lý thì cũng đang tiếp tục theo dõi quá trình diễn biến của đập trong cái mùa.
Nếu thân đập hồ chứa nước Triệu Thượng 2 bị vỡ sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp đến 3.000 người dân.
Và 730 hectare đất canh tác cùng nhiều công trình dân.
nếu thân đập hồ chứa nước triệu thượng ii bị vỡ sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp đến ba người dân
nếu thân đập hồ chứa nước triệu thượng ii bị vỡ sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp đến ba người dân
Trong kỳ họp này, UNESCO xem xét tổng cộng 41 hồ sơ di sản.
Và Việt Nam có tới hai di sản được ghi danh trong cùng một năm, tại cùng một phiên họp.
Một là nghệ thuật bài tròi miền Trung, loại hình nghệ thuật đa dạng kết hợp cả âm nhạc, thơ ca và trò chơi dân gian gắn liền với đời sống của cư dân ven biển.
Hai là hát xoan Phú Thọ, nghệ thuật trình diễn gắn liền với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, có lịch sử hàng nghìn năm.
Đặc biệt, hát xoan là trường hợp đầu tiên trên thế giới.
Được chuyển từ danh sách di sản văn hóa cần được bảo vệ khẩn cấp sang danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Điều này đã thể hiện sự nỗ lực và cố gắng của các cấp lãnh đạo, các nhà nghiên cứu và của các nghệ nhân dân gian trong việc bảo tồn và phát huy các di sản văn hóa này.
Sau khi đón nhận tin vui, chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với nhà nghiên cứu âm nhạc Đặng Hoành Loan, nguyên Phó Viện trưởng Viện Âm nhạc.
Cũng là người chịu trách nhiệm khoa học trong việc xây dựng hồ sơ cho nhiều di sản như ca trù, dân ca ví dặm và hát xoan.
Đầu tiên thì xin cảm ơn nhạc sĩ Đặng Hoành Loan đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Thưa ông, chúng ta mới đón nhận tin vui khi cả hai hồ sơ đề nghị công nhận bài chòi và hát xoan Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại đã được UNESCO thông qua.
Vậy theo ông, hai di sản của chúng ta đã đạt được những tiêu chí nào để được vinh danh trong lần này ạ?
Tất cả các cái di sản.
Mà để được UNESCO công nhận ấy, thì nó phải có những cái yếu tố cơ bản.
Thứ nhất, tức là nó phải có đủ cái thời gian lịch sử trải nghiệm.
Cái thứ hai là di sản đấy phải trở thành tập tục của một cộng đồng thì nó sẽ không bị phá vỡ.
Cái thứ ba đấy là cái di sản đấy cho đến bây giờ thì con người hiện đại vẫn đang tiếp nhận nó và sử dụng nó trong cái đời sống hiện đại.
Và cái cuối cùng là nó phải có những giá trị nghệ thuật, giá trị văn hóa cao.
Đặc biệt, hát xoan Phú Thọ là di sản đầu tiên trên thế giới được chuyển từ danh sách cần bảo vệ khẩn cấp.
Sang danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Điều này phải chăng đã chứng minh được những nỗ lực của chúng ta trong việc khôi phục và giữ gìn di sản ạ?
Khi mà được thế giới công nhận là chuyển từ cái danh sách cần được bảo vệ khẩn cấp sang cái danh sách đại diện.
Thế tức là từ cái nghệ thuật.
Mà nó sắp sửa biến mất.
Nó đã trở thành cái hình thức nghệ thuật mà sống lại và được cộng đồng đón nhận.
Nguy cơ biến mất đấy nó ở một số những khía cạnh thế này.
Thứ nhất là những người thực hành di sản đấy còn rất hy hữu, hiếm hoi.
Thứ hai ấy, là cái di sản đấy nó đã vắng mặt một thời gian trong cái đời sống cộng đồng.
Đối với hát xoan ấy, công đầu là của tỉnh Phú Thọ.
Của các đồng chí lãnh đạo.
Của nhân dân Phú Thọ.
Và đặc biệt là của các nghệ sĩ.
Những người thực hành hát xoan của bốn phường xoan.
Người ta cùng đồng lòng, cùng hiệp sức với các cơ quan quản lý văn hóa.
Cơ quan chỉ đạo văn hóa của tỉnh.
Để thực hiện một cái việc làm cho xoan sống lại.
Và làm cho Xoan hoạt động trong cái đời sống cộng đồng.
Thì phải nói rằng đây là một cái việc làm không phải là.
Dễ.
Chính không phải là dễ.
Cho nên nó mới là cái trường hợp đầu tiên mà thế giới chuyển từ danh sách này sang danh sách kia.
Thưa ông, hậu vinh danh sẽ tiếp tục là bài toán bảo tồn và gìn giữ.
Vậy trong thời gian tới thì chúng ta sẽ cần có những biện pháp nào?
Để bảo tồn hai loại hình di sản này nói riêng.
Và các loại hình di sản khác của chúng ta.
Bảo tồn cho nó sống.
Thì tôi nghĩ là Phú Thọ đang làm.
Và đã có kinh nghiệm làm.
Cho nên tôi tin rằng.
Phú Thọ sẽ bảo tồn được rất tốt cái việc này.
Cái điều chúng ta đáng lo đấy.
Tức là làm sao cho hát xoan bây giờ hay như các nghệ nhân ngày xưa.
Đấy là cái thách thức.
Âm nhạc hát xoan có một cái độc đáo.
Mà có lẽ là trong âm nhạc Việt Nam không có hình thức nào có.
Đấy là hát tranh nhau quãng bốn.
Giữa đưa cách và đón cách.
Thì hiện nay cách hát chênh nhau quãng 4 năm ấy.
Hiện nay không còn nữa.
Hiện nay người ta hát thành ra đồng âm.
Thế thì muốn làm được việc đấy.
Thì chỉ có cái công việc là phải tập hợp lại.
Rồi nhờ vào các chuyên gia.
Dựa trên cơ sở của các nghệ nhân cũ.
Trên băng âm thanh mà phục dựng lại.
Thì chúng ta sẽ có một nghệ thuật hát xoan hay, hấp dẫn.
Đủ sức thuyết phục nhân loại.
Dạ vâng, xin cảm ơn ông ạ.
Trong phần tin quốc tế.
Các nước Ả Rập kêu gọi Mỹ từ bỏ quyết định về Jerusalem.
Ngoại trưởng Anh khẳng định.
Iran tuân thủ thỏa thuận hạt nhân lịch sử.
Tình hình tại một trong những điểm xung đột nhạy cảm nhất thế giới.
ngày càng nóng bỏng sau khi mỹ công nhận jerusalem là thủ đô của israel

Các ngoại trưởng các nước thành viên Liên đoàn Ả Rập cho biết quyết định của Tổng thống Mỹ Donald.
Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel là vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế.
Không có hiệu lực và sẽ đảo ngược chính sách theo đuổi lâu nay của Mỹ là quy chế của Jerusalem.
Phải được quyết định trong các cuộc thương lượng với người Palestine, vốn mong muốn đặt thủ đô.
Nhà nước tương lai của họ ở Đông Jerusalem. Do vậy, các ngoại trưởng các nước thành viên Liên.
Đoàn Ả Rập cho rằng quyết định của Tổng thống Mỹ không có ảnh hưởng về mặt pháp lý mà chỉ.
Làm gia tăng căng thẳng, kích động sự giận dữ và đe dọa nhấn chìm cả khu vực vào cảnh hỗn loạn.
Và bạo lực hơn. Cùng ngày, Palestine đã lên tiếng kêu gọi tổ chức một hội nghị quốc tế do.
Liên Hợp Quốc bảo trợ nhằm tái khẳng định giá trị pháp lý của những nghị quyết liên quan đến vấn đề.
Palestine. Cũng trong ngày hôm nay, Ngoại trưởng Anh Boris Johnson đã.
Có chuyến thăm Iran và hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Mohammed Javad Zarif.
Qua hội đàm, Ngoại trưởng Anh khẳng định Iran tuân thủ thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa Iran.
và p năm một hồi năm hai nghìn mười năm
Bộ Ngoại giao Iran cho biết hai bên đã thảo luận một loạt vấn đề, trong đó có quan hệ kinh tế.
Tài chính ngân hàng và thương mại. Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Iran, Ngoại trưởng Anh cho rằng.
Anh coi trọng kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA được ký hồi tháng 7 năm 2015.
Và London cam kết thực thi thỏa thuận này. Đây là chuyến thăm Iran đầu tiên của một ngoại trưởng.
Anh kể từ năm 2015. Ông Johnson cũng sẽ hội kiến Tổng thống Iran Hassan Rouhani, gặp thư ký Hội.
Đồng An ninh Quốc gia Ali Shamkhani cùng các quan chức khác. Sau khi dừng chân tại Iran, Ngoại trưởng
Johnson sẽ tới thăm Tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE. Anh đã cắt đứt quan hệ ngoại giao với.
Iran từ năm 2011. Đại sứ quán Anh đã được mở cửa trở lại tại Iran vào năm 2015 và cho đến năm ngoái.
Mối quan hệ giữa hai nước mới hoàn toàn được khôi phục. Chính phủ Trung Quốc vừa ban hành thông báo về.
Việc triển khai tổng điều tra kinh tế toàn quốc. Mục đích của cuộc điều tra là để có cái nhìn rõ.
Hơn về thực trạng của nền kinh tế nước này, từ đó tạo cơ sở thuận lợi cho công tác hoạch định các.
Chính sách kinh tế. Thông báo của chính phủ Trung Quốc cho biết đối tượng của cuộc tổng điều tra sẽ.
Là tất cả các doanh nghiệp, chi nhánh độc lập của các doanh nghiệp và các hộ kinh doanh cá thể.
Thuộc khu vực thứ hai và thứ ba của nền kinh tế đang hoạt động ở trong nước.
Nội dung chính của cuộc điều tra sẽ là tình hình cơ bản, cơ cấu tổ chức, tiền lương nhân viên.
Năng lực sản xuất, tình hình tài chính, tình hình sản xuất và kinh doanh, tiêu thụ năng lượng.
Công tác số hóa, giao dịch thương mại điện tử, hoạt động nghiên cứu và phát triển của các đối tượng.
Thuộc diện điều tra. Chính phủ Trung Quốc cũng yêu cầu các cá nhân và tổ chức liên quan không được.
Che giấu hoặc từ chối báo cáo, giả mạo kết quả điều tra và can thiệp vào quá trình điều tra. Theo kế hoạch, cuộc tổng điều tra.
nên sẽ được tiến hành trong năm hai nghìn mười tám
2018. Ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreaza vừa cho biết nước này có hơn 3 tỷ đô la Mỹ bị phong tỏa.
Trong hệ thống tài chính quốc tế do các lệnh trừng phạt của Mỹ. Đây là thông tin được đưa.
Ra tại cuộc họp với các quan sát viên quốc tế trước thềm cuộc bầu cử địa phương.
Trong tuyên bố ám chỉ việc Liên minh châu Âu EU hồi tháng trước thông qua các lệnh trừng.
Phạt tương tự chống Venezuela, Ngoại trưởng Venezuela chỉ trích.
EU lệ thuộc vào Washington. Quan chức này cũng xác nhận cuộc bầu cử tổng thống.
Venezuela sẽ diễn ra trong năm 2018 và sự hiện diện của các quan sát viên quốc tế sẽ đóng vai.
Trò hết sức quan trọng. Hồi tháng 8, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký một sắc lệnh hành pháp áp.
Đặt các lệnh trừng phạt mạnh mẽ về mặt tài chính nhằm vào Venezuela. Tháng trước, EU cũng đã thông.
Qua các lệnh trừng phạt kinh tế đối với Venezuela. Venezuela đang đối mặt với cuộc khủng hoảng chính.
Trị trầm trọng, đồng thời kinh tế của quốc gia Nam Mỹ này cũng đang rơi vào suy thoái với.
Lạm phát ở mức ba con số, trong khi lương thực và thuốc men thiếu trầm trọng.
Liên quan đến vấn đề người di cư, Tổ chức Di cư Quốc tế và chính phủ Niger cho biết họ đã bắt.
Đầu hồi hương gần 4.000 người di cư Niger ở Libya. Đây là những người tự nguyện muốn trở về nước.
Theo một báo cáo của Tổ chức Di cư Quốc tế, hiện đã có 504 người di cư Niger.
Kể cả phụ nữ và trẻ em, đã về đến thủ đô của Niger thành công. Đây là đợt hồi hương.
đầu tiên của tổ chức di cư quốc tế

Hiện tổng cộng có gần 3.850 người Niger đăng ký với Đại sứ quán Niger ở Libya để có thể.
Được giúp đỡ hồi hương. Chiến dịch hồi hương quy mô lớn này đang được thực hiện với sự hỗ trợ.
Kỹ thuật và hậu cần của Tổ chức Di cư Quốc tế. Các nhân viên của cơ quan Liên Hợp Quốc này giúp.
Đỡ những người di cư và ghi chép, lập hồ sơ, cung cấp thực phẩm và nước và tạo điều kiện cho.
Người hồi hương Niger trở về quê nhà của họ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.